Để kịp thời phát hiện nuôi dưỡng tài năng trẻ có đam mê tin học.
Thành đoàn Tp hcm đã phối hợp với các đơn vị tổ chức hội thi tin học trẻ tp hcm.
Lần thứ 29 năm hai nghìn hai mươi.
Trải qua các vòng thi sơ loại và chung kết, ngày 24 tháng 7.
Hội thi đã tổng kết và trao giải cho 64 thí sinh xuất sắc nhất.
Hội thi năm nay thu hút hơn 64 thí sinh tham gia.
Với các phần thi kiến thức và kỹ năng tin học, sản phẩm sáng tạo.
Trong đó những phần thi được đánh giá cao như ứng dụng công nghệ AI.
Thiết kế thùng rác thông minh có khả năng tự phân loại rác thải nhựa.
Hay mắt kính thông minh hỗ trợ người khiếm thị.
Đây là sân chơi thể hiện tài năng, trí tuệ dành cho thế hệ trẻ.
Nhằm thúc đẩy phong trào học tập, sáng tạo và ứng dụng tin học trong thanh thiếu nhi thành phố.
Hội thi sẽ chọn các thí sinh đạt giải cao dự hội thi tin học trẻ toàn quốc lần thứ 26.
Tổ chức vào cuối tháng 8 năm 2020 tại tỉnh Cà Mau.